Tuy nhiên, các đại biểu cũng cho rằng hiện nay chính sách dành cho người có công vẫn chưa được thực hiện đầy đủ do liên quan đến việc bị mất giấy tờ gốc.
Vì vậy, tới đây Ủy ban các vấn đề xã hội sẽ tập trung xử lý dứt điểm các trường hợp tồn đọng về xác nhận, công nhận người có công, đặc biệt đối với liệt sĩ, để kịp thời có những chính sách đãi ngộ phù hợp.
Xây dựng xã hội bền vững là mục tiêu mà các quốc gia trên thế giới đều hướng tới.
Với một quốc gia có tốc độ tăng trưởng lớn như ở Việt Nam.
Sẽ kéo theo nhu cầu sử dụng năng lượng và tiêu dùng hàng hóa cao, đòi hỏi phải có những giải pháp xây dựng xã hội bền vững.
Với mức tăng trưởng ấn tượng 6% một năm của Việt Nam sẽ làm tăng nhu cầu sử dụng năng lượng và tiêu dùng hàng hóa.
Chính vì vậy, hiện nay Việt Nam đang đứng trước thách thức khan hiếm nguồn năng lượng và áp lực về giao thông.
Tại diễn đàn Giải pháp xây dựng xã hội bền vững chia sẻ kinh nghiệm giữa Thụy Điển và Việt Nam do Bộ Công Thương phối hợp cùng Tổ chức Thương mại và Đầu tư Thụy Điển, Đại sứ quán Thụy Điển tại Hà Nội tổ chức.
Các chuyên gia Thụy Điển đã chia sẻ kinh nghiệm với Việt Nam trong việc cung cấp các giải pháp về giao thông đến các thành phố đang phát triển, xây dựng nguồn năng lượng bền vững, xây dựng nguồn nhân lực dồi dào cho những thành phố công nghiệp hiện đại. Thụy Điển và

Phát triển hạ tầng giao thông bền vững, năng lượng bền vững, đổi mới phương pháp sản xuất sáng tạo thành trung tâm sản xuất toàn cầu cũng như đầu tư vào giáo dục đào tạo để bảo đảm nguồn nhân lực là những kinh nghiệm quý báu để Việt Nam hoàn thiện mô hình phát triển kinh tế.
Nhằm hiện thực hóa mục tiêu nâng cao chất lượng cuộc sống cho người dân trên cơ sở những thành quả đã đạt được, các địa phương ở Lào Cai đang quyết tâm tự tin xây dựng xã đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu từ những thôn bản kiểu mẫu.
Thôn An San, xã Cốc San, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai là một trong những thôn đi đầu trong công tác xây dựng thôn bản kiểu mẫu.
Để hiện thực hóa mục tiêu, ngay sau khi xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới, người dân đã tiến hành chỉnh trang, nâng cấp xây dựng hệ thống hạ tầng, đặc biệt hệ thống đường giao thông trục thôn, ngõ xóm đạt chuẩn nông thôn mới với mức độ cao.
Các hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể dục, thể thao được tổ chức thường xuyên, chất lượng gia đình văn hóa, làng văn hóa được nâng lên, công tác giáo dục, khuyến học, khuyến tài được quan tâm thực hiện.

các hoạt động văn hóa được nâng lên công tác giáo dục khuyến tài được quan tâm thực hiện
các hoạt động văn hóa được nâng lên công tác giáo dục khuyến tài được quan tâm thực hiện
Tiêu chí về nhà ở dân cư, trên cơ sở đó thì xã cũng đã xây dựng cái quy hoạch tổng thể, đặc biệt nhất là cái sơ đồ từng hộ dân trên một cái kế hoạch tổng thể để tổ chức thực hiện.
Sau 2 năm triển khai, phong trào xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu tại Lào Cai nhận được sự hưởng ứng tích cực từ nhân dân nhờ phát huy được tính chủ động, sáng tạo và tinh thần đoàn kết trong cộng đồng làng xã, đời sống của người dân không ngừng được tăng lên.
đến nay toàn tỉnh lào cai đã có một trăm chín mươi sáu dân
96 thôn đăng ký thôn nông thôn mới và thôn kiểu mẫu, tạo động lực cho các thôn bản, xã vùng cao, điều kiện khó khăn trong tỉnh học tập, quyết tâm xây dựng nông thôn mới bền vững.
Tiếp tục với những thông tin về an ninh trật tự xã hội và môi trường.
Thưa quý vị, Chi cục Quản lý thị trường Thanh Hóa phối hợp với đội cảnh sát môi trường công an thành phố đã bắt giữ một xe khách vận chuyển nội tạng.
Động vật và bì lợn đang trong quá trình phân hủy.
Chiếc xe khách mang biển kiểm soát 16M 4027 do ông Nguyễn Hoàng Hoan, sinh năm 1961, trú tại Đài Bản, An Dương, thành phố Hải Phòng điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 6 bao tải chứa gần 500 kg nội tạng động vật và bì lợn đã bốc mùi hôi thối.
Lái xe khai nhận chở thuê số hàng nói trên cho một chủ hàng từ thành phố Hải Phòng về Thanh Hóa để tiêu thụ.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ phương tiện.
Tăng vật, đồng thời làm thủ tục bàn giao cho Chi cục Quản lý thị trường Thanh Hóa xử lý, tiêu hủy theo quy định của pháp luật.
Còn tại Lâm Đồng, cơ quan chức năng đã bắt quả tang một cơ sở đang đấu trộn phân bón trái phép tại xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm.
Khi bất ngờ kiểm tra cơ sở này, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều người đang đấu trộn các loại phân bón hóa học đơn thành phân bón tổng hợp NPK.
Chủ cơ sở sản xuất phân bón trái phép này được xác định là bà Hồ Thanh Trang ở phường Lộc Phát, thành phố Bảo Lộc.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản niêm phong, thu giữ 200 bao phân bón thành phẩm NPK, tổng trọng lượng 10 tấn và khoảng 2,5 tấn phân bón đã đấu trộn chưa đóng thành bao.
Cùng một lượng lớn bao bì, công cụ, thiết bị dùng để sản xuất phân bón trái phép.
Đây là vụ sản xuất phân bón trái phép thứ hai được phát hiện tại Lâm Đồng trong vòng nửa tháng qua. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Ngày 6 tháng 10, Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đắk Lắk cho biết trên địa bàn tỉnh vừa ghi nhận thêm một trường hợp tử vong do sốt xuất huyết.
Bệnh nhân là một bé trai sinh năm 2014 ở phường Ia Tam, thành phố Buôn Ma Thuột. Khởi phát bệnh vào ngày 27 tháng 9 với các triệu chứng ho, khò khè.
Người nhà mua thuốc về điều trị cho em tại nhà nhưng không bớt nên đã đưa vào cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk.
Các bác sĩ đã chẩn đoán bệnh nhân bị sốt xuất huyết Daegu nặng và được chuyển lên tuyến trên.
Tuy nhiên do bệnh nặng, bé trai đã tử vong trên đường chuyển viện. Hiện nay, dịch sốt xuất huyết trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đang diễn biến phức tạp.
Tính đến ngày 5 tháng 10, toàn tỉnh đã ghi nhận trên 10.200 trường hợp mắc sốt xuất huyết, trong đó có 2 trường hợp tử vong, đều ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Cũng trong ngày 6 tháng 10, tại khu vực làng Com Ngó, xã biên giới Ia Chía, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai, lực lượng biên phòng tỉnh đã bắt giữ 5 xe tải chở gỗ lậu. Mặc dù lực
Biên phòng đã nổ súng chấn áp nhưng các đối tượng rất hung hãn, tổ chức lực lượng cướp lại tang vật.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 6 tháng 10, qua tin báo của quần chúng nhân dân, các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Ia Chía, xã Ia Chía, huyện Ia Grai.
Phối hợp với kiểm lâm địa bàn và công an xã đã chặn bắt 5 xe ô tô cỡ lớn chở gỗ từ hướng biên giới về trung tâm huyện.
Khi phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng tham gia vận chuyển lâm sản trái phép đã bỏ trốn vào rừng cao su.
Lúc sau, các đối tượng quay trở lại hiện trường đe dọa, thách thức và tìm mọi cách cướp lại xe cùng toàn bộ số gỗ nói trên.
Bất chấp tiếng súng nổ cảnh báo, các đối tượng đã cướp 3 xe ô tô và dùng xe lao vào lực lượng chức năng để tẩu thoát.
Dù không có thiệt hại về người, nhưng ba xe máy của công an, kiểm lâm đã bị các đối tượng tông hỏng hoàn toàn.
Sau đó khoảng hơn 1 tiếng đồng hồ thì một số đối tượng đi trên xe con và xe bán tải quay lại hiện trường, khoảng tầm hơn 20 đối tượng là chúng rất manh động và tổ chức xông vào hành hung, có những cử chỉ hành hung thách thức lực lượng chức năng để nhằm mục đích cướp lại tang vật phương tiện.
Theo ước tính ban đầu, tổng số lượng gỗ được phát hiện khoảng gần 100 mét khối, chủ yếu là các loại gỗ xến mủ, dầu và bằng lăng.
Toàn bộ số gỗ được vận chuyển trên 4 chiếc xe tải và một chiếc xe ben và các xe đều không có biển kiểm soát, số khung, số máy đã bị đục phá, thay đổi.
Từng bước chọn các loại giống chuối cho năng suất, chất lượng cao, phấn đấu đến năm 2020, năng suất đạt 20 tấn trên 1 ha, sản lượng đạt 50.000 tấn nhằm giúp người dân tăng thu nhập, ổn định cuộc sống.
Thưa quý vị, gà Hồ được coi là giống gà quý hiếm đứng đầu trong năm giống gà tiến vua xưa kia ở nước ta.
Tại làng Lạc Thổ, thị trấn Hồ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh hiện nay là nơi duy nhất chăn nuôi bảo tồn giống gà quý có lịch sử từ hơn 600 năm này.
Toàn thôn Lạc Thổ có khoảng 300 hộ nuôi gà hồ, trong đó có 200 hộ nuôi theo thời vụ và 100 hộ nuôi thường xuyên.
Trong số 34 hộ tham gia hội gà hồ thì có 28 hộ nằm trong dự án của Viện Chăn nuôi Quốc gia.
Tổng số gà thuộc các hộ nằm trong câu lạc bộ thường xuyên duy trì là khoảng 1.000 con, bao gồm cả gà bố mẹ, gà con.
Các hộ nuôi gà hồ chủ yếu là những người đam mê, yêu quý giống gà quý hiếm này.
Đặc điểm của con gà hồ là hình thức nó là.
Cao trường, chân đậu lành, má mận hoặc má lĩnh, đây là gà trống.
Mã thì là mã nhãn, mã sẻ hoặc là mã đất thó.
Còn đầu là đầu gọc, mào suýt, đuôi lơm.
Trọng lượng gà trống thì đạt từ 4 cân trở lên và gà mái phải từ 3 cân trở lên.
Gà hồ có đặc điểm khi trưởng thành, gà mái đạt từ 3 đến 5 kg một con.
Do trọng lượng của gà lớn, chậm chạp nên việc ấp trứng.

Việc ấp nở thường chỉ đạt từ 7 đến 8 con.
Thời gian nuôi lại dài.
Việc sinh sản nhân giống khó khăn, nguồn vốn đầu tư lại lớn.
Do đó số người nuôi gà không nhiều.
Vì vậy, thời gian qua, tỉnh Bắc Ninh đã yêu cầu các sở ngành liên quan.
Phối hợp với huyện để có chính sách đặc thù hỗ trợ.
Khuyến khích người dân chăn nuôi để bảo tồn và phát triển giống gà quý này.
vì vậy thời gian qua tỉnh bắc ninh đã yêu cầu các sở ngành liên quan

vì vậy thời gian qua tỉnh bắc ninh đã yêu cầu các sở ngành liên quan phối hợp với huyện để bảo tồn và phát triển giống gà quý này
Mới đây, tại Bảo tàng tỉnh Hải Dương đã trưng bày chuyên đề nông cụ và đồ dùng sinh hoạt của người nông dân Hải Dương thế kỷ 20 và đầu thế kỷ 21.
Với hơn 300 đơn vị tài liệu, hiện vật, hình ảnh tiêu biểu được lựa chọn, sưu tầm nhằm giới thiệu tới thế hệ trẻ. Đây là những nông cụ và đồ dùng sinh hoạt đã đồng hành cùng người nông dân Hải Dương trong suốt chiều dài lịch sử.
Trưng bày cũng giới thiệu một số nông cụ tiêu biểu do chính nông dân Hải Dương phát minh, chế tạo từ thực tế lao động sản xuất.
Đã được nhà nước công nhận và vinh danh. Trưng bày mở cửa đến hết ngày 23 tháng 11 năm 2015.
Thưa quý vị và các bạn, Hội sách Hà Nội năm 2016 chính thức được khai mạc tại Hoàng thành Thăng Long.
Đây là lần đầu tiên một sự kiện sách của thủ đô được quốc tế hóa với sự góp mặt của hơn 20 nhà xuất bản uy tín trong khu vực và trên thế giới.
với chủ đề sách và hội nhập hội sách hà nội năm hai nghìn mười sáu được tổ chức nhân dịp kỷ niệm sáu mươi hai năm
hội sách hà nội năm hai nghìn mười sáu được tổ chức nhân dịp kỷ niệm sáu mươi hai năm
Ngày giải phóng thủ đô mùng 10 tháng 10 năm 1954, mùng 10 tháng 10 năm 2016, đồng thời ghi dấu ấn chặng đường hơn 20 năm Việt Nam gia nhập ASEAN và năm đầu tiên thành lập cộng đồng ASEAN.
Hội sách không chỉ là ngày hội của văn hóa đọc mà còn là dịp giao lưu giữa những nền văn hóa khác nhau trong cộng đồng các nước Đông Nam Á.
Phần trưng bày của hội sách tập trung vào hai chủ đề chính là Hà Nội với các nước ASEAN và biển đảo Việt Nam.
Bên cạnh đó, với hơn 170 gian hàng cùng nhiều hoạt động phong phú, mang nhiều ý nghĩa, Hội sách Hà Nội năm 2016 tiếp tục trở thành cơ hội cho độc giả được tiếp cận với thông tin và xu hướng xuất bản tại các quốc gia trong khu vực và trên thế giới.
Hội sách năm nay tiếp tục trở thành một hoạt động văn hóa thường niên, góp phần xây dựng một nét đẹp trong đời sống của người dân thủ đô.